Liên quan đến động bay lắc trong quán karaoke Hollywood, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp Hcm.
Đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 người về các tội mua bán, chứa chấp, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm phối hợp cùng Trung đoàn Cảnh sát cơ động và Công an quận Bình Tân.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Hollywood, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Tại đây, cảnh sát bắt quả tang Nguyễn Thị Thơm, 32 tuổi, quản lý quán và Bùi Thị Mỹ Hạnh, 22 tuổi, nhân viên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, công an thu giữ hai bịch ma túy và bịch ni lông chứa 10 viên thuốc lắc.
Qua đấu tranh, cảnh sát bắt thêm Trần Văn Hoài, 28 tuổi, ngụ tỉnh Bạc Liêu. Bước đầu Hạnh khai đặt mua ma túy từ Hoài.
Theo yêu cầu từ Thơm để cung cấp cho khách sử dụng tại quán. Kiểm tra tại phòng 504, cảnh sát phát hiện có ba người.
Gồm Lâm Chí Quy, 27 tuổi, ngụ tỉnh Đắk Lắk, Trần Thiên Ý, 19 tuổi, ngụ quận Bình Tân và Đặng Lưu Thị Bích Trâm, 32 tuổi.
Ngụ quận Tân Phú đang bay lắc, dưới gầm bàn có một gói ma túy. Bước đầu Huy khai mua ma túy từ thanh niên tên là Gà Tre.
Và đưa vào quán để bay lắc. Nguyễn Hữu Tính, phó quản lý khai, thực hiện theo chỉ đạo của tổng quản lý Kha.
Theo đó, từ ngày 4 tháng 10, Lâm Hoàng Kha, 39 tuổi, tổng quản lý quán karaoke Hollywood, quán triệt cấp dưới buông lỏng.
Để khách sử dụng ma túy để tăng doanh thu cho quán.